Thưa quý vị và các bạn, theo Đài khí tượng Thủy văn cho biết là khu vực đồng bằng Bắc Bộ do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn nên ngày hôm nay ngày 29 tháng 6, thủ đô Hà Nội tiếp tục xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao có nơi đạt gần 40 độ C. Đợt nắng nóng này còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ngoài nắng nóng, chỉ số tia tử ngoại tại Hà Nội những ngày tới tiếp tục duy trì ở mức 8, mức 9, mức nguy hại rất cao đối với con người, nhất là da và mắt.
Vì vậy, người dân thủ đô lưu ý hạn chế tham gia giao thông, làm việc ngoài trời, nhất là trong khung giờ cao điểm từ 13 đến 15 giờ hàng ngày, bởi đây là thời điểm cường độ nắng và giá trị tia tử ngoại sẽ đạt mức cực đại.
Nếu có việc cần thiết phải ra ngoài trời, người dân lưu ý là phải mặc trang phục chống nắng, đeo khẩu trang và kính dâm.
Mang theo nước uống để kịp thời bổ sung nước cho cơ thể.
Và ở ngoài trời nắng về nhà thì người dân tuyệt đối không tắm ngay hoặc vào phòng điều hòa có nhiệt độ thấp, đề phòng sốc nhiệt dẫn tới đột quỵ.